Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cướp táo tợn tại nhà của một chủ tịch huyện ở Đắk Lắk.
Vào ngày hôm nay 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã thi hành lệnh bắt người.
Bị giữ trong trường hợp khẩn cấp thêm đối tượng Trương Công Việt, 25 tuổi, trú tại xã Ia Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Liên quan đến vụ án này, trước đó ngày 14 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt tạm giam 3 đối tượng.
Nguyễn Văn Giáp, 28 tuổi, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Phạm Minh Cường, 28 tuổi, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và Trần Vương Trọng Nghĩa, 27 tuổi, chú tỉnh Đắk Nông để điều tra cùng về hành vi cướp tài sản.
Cả ba đối tượng này bị bắt sau 4 giờ gây ra vụ cướp táo tợn tại nhà Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng ở phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ.
Theo kết quả điều tra, sau nhiều ngày theo dõi, nắm chắc quy luật sinh hoạt, khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Các đối tượng thuê xe ô tô đi từ thành phố Buôn Ma Thuột đến nhà Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng.
Tại đây, Cường ở lại trong xe ô tô chờ sẵn, còn Giáp và Nghĩa đột nhập vào nhà, tháo lấy hệ thống camera an ninh.
Và dùng roi điện, bình xịt hơi cay khống chế vợ của chủ nhà lúc này đang ở nhà một mình để cướp tài sản.
Các đối tượng dùng băng keo trói chân tay nạn nhân rồi tẩu thoát ra ngoài chia nhau tài sản chiếm đoạt được.
Quá trình điều tra, công an xác định mặc dù biết phần tài sản chia cho Cường là do phạm tội mà có.
Thế nhưng Trương Công Việt vẫn giúp Cường mang vào rẫy cà phê cất giấu để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Tình trạng trộm cắp tài sản vốn diễn ra khá nhức nhối từ lâu nay.
Tuy nhiên, loại tội phạm này vẫn còn đất để hoạt động là do một phần chủ quan của chính mỗi người dân, đặc biệt là tại các khu vực nhà trọ.
Một điểm rất đáng lo ngại ở các khu vực này.
Là sự thiếu an toàn khiến cho tội phạm trộm cắp tài sản có cơ hội hoạt động.
Như là hệ thống cổng, cửa và khóa còn sơ sài.
Đặc biệt là ý thức của nhiều người dân tại các khu vực nhà trọ xem ra vẫn còn rất chủ quan.
Mặc dù trước khi đi ngủ, anh Đinh Xuân Đề, trú tại xóm trọ số 5, ngõ 154 đường Trường Chinh, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã chốt cửa phòng khá cẩn thận.
Tuy nhiên, chỉ với những thao tác đơn giản, kẻ gian đã tháo chốt, đột nhập khá dễ dàng để trộm số tài sản.
Gồm hai điện thoại và 1 triệu đồng tiền mặt.
Ngủ là em đẩy xe vô, em khóa cổ xe lại đây, cửa em mới kéo vô, nhưng mà lúc đó mình kéo vô chắc không sát mấy. Xong rồi đến khi em đi ngủ thì em nghe trời mưa to, em hỏi vợ là có quần áo không để đi ra lấy vô, vợ bảo là không. Thế là em ngủ lại tí, 2 giờ em tỉnh dậy, 2 giờ em tỉnh dậy là đi ra là để lấy điện thoại đang sạc ở ngoài thì ra không thấy nữa.
Người dân thuê phòng trọ thường rất chủ quan và thời tiết nóng nực.
Thì khi đi ngủ thì người dân đã quên đóng cửa và làm cho kẻ gian đột nhập để trộm cắp tài sản.
Thì chính vì vậy thì thời gian qua, lực lượng trinh sát đã nắm bắt được tình hình trộm cắp tài sản xảy ra rất phức tạp.
Qua công tác đấu tranh, đối tượng Nguyễn Lương Bằng.
Sinh năm 1991, trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Bằng đã lợi dụng sự sơ hở lúc nửa đêm và rạng sáng để đột nhập thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trong các phòng trọ.
Tại địa bàn phường Bắc Lý và Nam Lý trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến nay.
Đối tượng đã trộm được 9 điện thoại, một laptop, 12 thẻ điện thoại và 18 triệu đồng tiền mặt.
Tổng trị giá thiệt hại khoảng gần 200 triệu đồng.
Thấy có nhiều vai trò thì hắn khép hờ chứ hắn không khóa.
Cho nên em nhắm đến những cái tài sản trong điện thoại, tiền mặt hay là laptop.
Tài sản em dễ lấy, dễ tiêu thụ nhất.
Để ngăn ngừa các đối tượng trộm cắp tài sản xảy ra.
Thì công an thành phố Đồng Hới trong thời gian tới sẽ phối hợp công an các phường xã để tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là các khu vực có nhiều nhà trọ.
Và sẽ thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để mà vừa phòng ngừa, vừa xử lý và phát hiện các đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi mong muốn người dân sau khi bị trộm cắp tài sản.
Sẽ phối hợp và tố giác với cơ quan công an.
Để chúng tôi nhanh chóng kịp thời xử lý vụ việc.
Và ngoài ra thì người dân nên là tự chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Để tránh cho kẻ gian lợi dụng sơ hở để trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Lương Bằng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án, thu hồi tăng vật.
Hôm nay 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự đối với Thái Tắc Thủ.
Sinh năm 1992, trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời chuyển hồ sơ về địa phương.
Đề nghị xử lý hành chính 9 đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
4 giờ sáng ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Tại nhà nghỉ Ivanka ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Thái Tác Thủ.
Con của chủ nhà nghỉ cho 9 đối tượng đều trú thành phố Rạch Giá.
Thuê hai phòng nghỉ để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra quầy lễ tân và phòng nghỉ.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều mảnh của viên nén ma túy tổng hợp.
Chưa kịp sử dụng và một số tăng vật khác.
Tại cơ quan điều tra, Thủ đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và cho biết những mảnh viên nén là chất ma túy.
Thuốc lắc do khách thuê để lại nên cất giữ.
Ngoài ra đối tượng còn cung cấp các dụng cụ sử dụng ma túy.
Cho các đối tượng thuê phòng.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức chơi đá gà ăn tiền trên internet.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang 11 đối tượng từ 19 đến 52 tuổi.
Đang chơi đá gà ăn tiền trên internet.
Tại căn nhà khu phố 8A phường Long Bình.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Nguyễn Văn Chiến, 49 tuổi, là đối tượng sử dụng iPad.
Có kết nối mạng internet mở cho những đối tượng khác xem các trận đá gà.
Được live stream từ nước ngoài rồi cá cược với nhau.
Sau đó Chiến làm cái cùng hùn tiền với Nguyễn Văn Cương, Trần Hoài Vĩ 19 tuổi.
Ghi chép sổ sách việc cá cược.
Các đối tượng còn lại tham gia cá cược.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ iPad.
Và hơn 31 triệu đồng của các đối tượng dùng tham gia đánh bạc.
Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết đã xác minh được danh tính.
Tài xế xe tải không nhường đường cho xe cấp cứu.
Chở bệnh nhân nguy kịch và lập biên bản xử phạt tài xế này.
Tối ngày 17 tháng 10, tổ công tác của phòng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã xác định được người điều khiển xe ô tô.
Biển số 22C 82248 trong vụ việc trên.
Là ông Vũ Thế Phương.
Sinh năm 1978.
chú huyện Sơn Dương, Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, ông Phương thừa nhận toàn bộ hành vi.
Và cam kết không tái phạm.
Qua kiểm tra, ông Phương không xuất trình được giấy phép lái xe.
Tổ công tác tạm giữ xe ô tô biển số 22C.
và lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với ông Phương về các hành vi.
Điều khiển xe ô tô không nhường đường.
Xe được quyền ưu tiên.
Đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Không có giấy phép lái xe.
Ngày 17 tháng 10, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip.
Ghi lại hình ảnh xe tải đánh võng.
Không cho xe cấp cứu chở bệnh nhân nguy kịch.
Vượt lên trên khiến nhiều người bức xúc.
Vụ việc diễn ra suốt chặng đường dài khoảng 3 km.
Trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Mới đây xuất hiện băng nhóm nam.
Trong đó hai người mặc đồ shipper.
Một người ăn mặc lịch sự thực hiện nhiều vụ trộm xe máy đắt tiền.
Nhóm này gồm ba đối tượng đi trên hai xe Exciter.
Đóng giả shipper, xe ôm công nghệ, chở khách.
Để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Riêng ngày 15 tháng 10, camera ghi lại.
Nhóm này đã thực hiện 5 vụ.
Và hiện cơ quan công an đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Mới đây tại xã Đông Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Xảy ra một vụ cướp hết sức táo tợn.
Sau khi đâm người chạy xe ôm trọng thương.

đối tượng đã cướp chiếc xe rồi biến mất ngay trong đêm
Mặc dù gặp nhiều khó khăn.
Đối tượng và bị hại đều từ nơi khác đến.
Thời điểm xảy ra vào đêm khuya.
Nhưng với quyết tâm phá án, công an huyện Châu Thành.
Đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Truy bắt được đối tượng sau chưa đầy 24 giờ.
Đêm năm tháng 10, anh Nguyễn Hoàng Thành.
Chở một thanh niên vừa xuống xe khách.
Tại bãi đỗ gần một siêu thị.
Ở phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Về thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành của tỉnh Hậu Giang.
Nhưng đến thị trấn Ngã Sáu.
Thì người thanh niên này chỉ đường cho anh chạy lòng vòng.
Rồi bất ngờ dùng kéo.
Đâm anh nhiều nhát và cướp chiếc xe.

Xin lỗi ông đi. Nói gì đó rồi buông nó ra, nó nhào qua lấy xe nó bỏ nó chạy đó.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Công an huyện Châu Thành đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Tổ chức truy bắt được đối tượng gây án.
Là Lê Minh Tài, sinh năm hai nghìn.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Cùng chiếc xe tăng vật.
Tại một nhà trọ ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu Tài khai nhận.
Để có tiền tiêu xài, ngày 5 tháng 10.
Đối tượng đem theo một cây kéo nhọn.
Giấu trong ba lô, bắt xe khách về Hậu Giang.
Tìm người để cướp tài sản.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe máy cướp được.
Chạy một mạch về thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên là em dụ bị hại là.
Bứt hung mày.
Cu nó nói tối quá.
Rồi mới dụ bị hại là chạy vòng như suối Cầu Dừa.
Xương đầu dừa.
mới vô đường lộ ba f năm

Chỗ đó kiểu như nó còn hơi sáng sáng.
Chỗ đó nó cũng hơi rộng.
Gây ít nhà.
Tập trung lực lượng chia thành nhiều mũi.
Để xác minh.
Đặc biệt là cái nơi đối tượng xuống xe khách.
Để tìm ra cái xe khách đối tượng đi.
Đồng thời cái mũi thứ hai là tập trung xác minh.
Hiện trường để xác định.
Khu vực hiện trường, đồng thời vận động.
Quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Trích xuất các hệ thống camera trên tuyến đường.
Bị hại rước đối tượng.
Trong thời gian ngắn thì chúng tôi đã.
Bắt đối tượng khi đối tượng chưa kịp tiêu thụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam Lê Minh Tài.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Qua vụ việc này.
Cảnh báo các tài xế xe ôm cần hết sức cảnh giác.
Trên đường đi, nếu phát hiện khách có biểu hiện nghi ngờ.
Thì từ chối không đi vào.
Các tuyến đường vắng, đêm khuya.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Hai cá nhân có hành vi khai thác cát lỏng.
Có hành vi khai thác cát lòng sông.
Mà không có giấy phép khai thác khoáng sản.
Của cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Long.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Vào tối ngày 8 tháng 8.
Tại thủy phận xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Hồ Chí Quyên.
Và Nguyễn Hoàng Thành.
Điều khiển xà lan không có số đăng ký.
Đã khai thác được gần 9 mét khối cát sông.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm.
Và đề xuất xử phạt vi phạm hành chính.
Mỗi cá nhân 25 triệu đồng.
Đồng thời buộc ông Quyên phải nộp số tiền.
Hơn 122 triệu đồng.
Trước hoạt động khai thác trái phép cát sông.
Ngày càng diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã chủ động đưa ra nhiều biện pháp.
Nhằm phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt.
Với các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật.
Về tài nguyên khoáng sản.
Nhất là tập trung đánh mạnh.
Và hoạt động khai thác cát trái phép.
Mới đây, lực lượng phối hợp công an huyện Nhơn Trạch.
Và thủy đội 1, thủy đoàn 2.
Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện.
Một phương tiện ghe gỗ có gắn đầu bơm hút cát.
Đang thực hiện bơm hút cát dưới lòng sông.
Đoạn xã Long Tân.
Kiểm tra ghe tải gỗ do ông Trần Văn Nhanh.
quê ở tỉnh Long An điều khiển.
Có khoảng 12 mét khối cát.
Phát hiện lực lượng chức năng.
Các đối tượng trên ghe bơm hút cát.
Bỏ lại ghe, nhảy xuống sông bỏ trốn.
Qua làm việc, ông Nhanh không xuất trình được.
Các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát.
Đang vận chuyển trên phương tiện.
Trước giờ em chạy đa.
Với chợ các bờ chợ Gia Công.
Còn cát này em mới lấy có nhiêu đây.
Quá trình mà đấu tranh.
Thì khi tiếp cận các ghe vi phạm.
Các đối tượng không chấp hành.
Mà có hành vi tiếp tục.
Tiếp tục chạy trốn.
Vào các cái ghe rạch nhỏ.
Gây khó khăn cho lực lượng.
Tiếp cận thì các đối tượng.
Thường rút lô.
Để đánh chìm ghe.
Nhảy xuống sông.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Lực lượng công an huyện Nhơn Trạch.
Đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Của công an tỉnh.
Công an huyện Nhân Trạch đã xử lý 13 vụ.
Bắt giữ một đối tượng.
Các đối tượng khác đa số nhảy xuống sông bỏ trốn.
Qua đó xử phạt hành chính 8 vụ.
Tạm giữ 8 ghe bơm hút cát.
Chuyển cho công an huyện Long Thành xử lý một vụ.
Một đối tượng, tịch thu gần 400 mét khối cát.
Và đang tiếp tục xác minh 4 vụ.
Thời gian tới thì chúng tôi cũng xác định.
Đưa ra một số giải pháp.
Thứ nhất là tăng cường công tác.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Tích cực phát hiện.
Tham gia tố giác.
Các loại tội phạm.
Trong đó có loại tội phạm về khai thác.
Cát trái phép.
Thứ hai nữa là tăng cường công tác.
Thứ ba nữa là tăng cường công tác.
Tuần tra mật phục.
Các phương án để.
Bắt và xử lý nghiêm minh.
Đối với cái loại tội phạm này.
Vấn đề thứ tư là cái vấn đề.
Tăng cường công tác phối hợp.
Giữa các lực lượng cũng như các địa phương.
Lân cận để có cái phối hợp đồng bộ.
Cùng với công an huyện Nhơn Trạch.
Cũng như chính quyền địa phương.
Đồng loạt ra quân trấn áp.
Loại tội phạm này.
Nhằm hạn chế.
Cũng như là chấm dứt đối với tình trạng khai thác cát.
Trong thời gian tới.
Thời gian tới.
Công an huyện Nhơn Trạch tiếp tục duy trì.
Tổ công tác phòng chống khai thác cát trái phép.
Để tuần tra kiểm soát trên sông.
Nhằm phát hiện ngăn chặn kịp thời hành vi khai thác.
Vận chuyển cát trái phép.
Thông tin về cơn bão số 6.
Vào hồi 7 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc.
mười tám độ kinh đông
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 310 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 12, cấp 13.
Tức là từ 118 đến 149 km một giờ.
Giật cấp mười năm.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Trong ngày hôm nay.
Bão có khả năng suy yếu dần.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu.
Theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp mười ba.
Giật cấp 15, biển động dữ dội.
Tính đến 6 giờ 30 phút sáng nay.
Lực lượng chức năng đã thông báo kiểm đếm.
Hướng dẫn cho 59.719 tàu.
Với 270.561 lao động.
Biết diễn biến của bão.
Để di chuyển phòng tránh.
Trong đó ba tàu Quảng Ngãi.
Với 33 lao động đang tránh trú.
Ở khu vực đảo Đá Lồi, quần đảo Hoàng Sa.
Trước tình hình bão chồng bão.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các địa phương từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Và bộ ngành khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Để chuẩn bị sẵn sàng ứng phó.
Với cơn bão số 6.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều tra làm rõ, truy tìm hung thủ.
Sát hại một người đàn ông trong tròi dãy vắng.
Nạn nhân trong vụ án này.
Là ông Y Kiêm Bờ Giá, 50 tuổi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 10.
Người nhà nạn nhân phát hiện ông Y Khiêm.
Nằm sấp giữa nền nhà.
Trên người bê bết máu trong tròi dãy.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định.
Đây là vụ án mạng đã xảy ra khoảng từ 1 đến 2 ngày trước.
Tử thi đã bắt đầu phân hủy.
Trên người nạn nhân có khoảng 20 vết chém chí mạng.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắc.
Đang truy bắt hung thủ gây án.
Để làm rõ toàn bộ nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng.
Liên quan đến vụ hỗn chiến khiến hai người chết.
Tại thị xã Tân Uyên.
Xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 10 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự mười một đối tượng.
Để điều tra về các hành vi giết người.
Và gây dối trật tự công cộng.
Trong số 11 người đang bị tạm giữ hình sự.
Có Lê Văn Thương và Lê Văn Mến.
Là hai anh em ruột quê tỉnh Đồng Tháp.
Bị điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng còn lại bị điều tra về hành vi.
Gây dối trật tự công cộng.
Trong vụ án này, Thương được xác định.
Là người cầm dao đâm ba người thương vong.
Tại cơ quan công an, Thương khai nhận.
Trong lúc nhậu, giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn.
Do nói chuyện to tiếng dẫn đến cự cãi.
Và đánh nhau.
Xin lực lượng công an bỏ qua sai phạm.
Nhưng không được chấp nhận.
Nguyễn Đăng Thắng, trú tại phường Tân Bình.
Thành phố Hải Dương đã vung dao chém.
Một cán bộ công an bị thương phải đi cấp cứu.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đăng Thắng.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 11 tháng 10 vừa qua.
Con trai của Nguyễn Đăng Thắng là Nguyễn Trung Anh.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe.
Không đăng ký xe nên bị tổ tuần tra.
Kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Hải Dương yêu cầu.
Đưa xe vào chốt để lập biên bản xử lý vi phạm.
Lúc này Nguyễn Trung Anh gọi điện thoại.
Cho người nhà nhờ mang giấy tờ xe.
Đến làm việc với cơ quan chức năng.
Khoảng 30 phút sau, Nguyễn Đăng Thắng.
Đi xe máy đến điểm xử lý vi phạm.
Xin không lập biên bản xử lý.
Sau đó tự ý dắt xe của con trai định đi về.
Khi bị lực lượng chức năng ngăn cản.
Thắng đã dùng dao chém liên tiếp.
Vào một cán bộ công an thành phố đang thực hiện nhiệm vụ.
Làm đồng chí này bị thương nhẹ.
Sau đó hai bố con Thắng điều khiển.
Hai chiếc xe máy nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Suốt quá trình bị tạm giữ.
Đối tượng luôn có hành vi, lời nói.
Xúc phạm lực lượng chức năng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Hải Dương.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can.
Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các bị can gồm Phan Ngọc Định, Vàng Văn Dương, Lù Thị Trung.
Cùng chú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Trước đó, khoảng đầu tháng 8 năm 2022.
Định lên mạng liên hệ đặt làm giấy phép lái xe mô tô hạng A1.
Với giá 1,3 triệu đồng.
Thấy dễ kiếm tiền.
Vợ chồng Dương và Trung tìm người có nhu cầu làm giấy phép lái xe.
Và chuyển cho Định để làm.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2022.
Bị can đã nhận làm giả tổng số 12 giấy phép lái xe mô tô hạng A1 để bán.
Hiện vụ án vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.